Theo nhận định của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu sẽ xuất hiện 3 đợt triều cường vào các ngày rằm và 30 hàng tháng âm lịch.
Các đợt triều cường cuối năm kết hợp với gió mùa đông bắc mạnh có thể sẽ làm tăng thêm mức độ ngập.
Tác động xâm nhập mặn sâu vào vùng nội địa, làm ảnh hưởng đến sản xuất, đời sống của người dân.
Và nguy hiểm đối với các công trình ven sông, ven biển.
Cơ quan thường trực phòng chống thiên tai tỉnh Bạc Liêu đề nghị ubnd các huyện, thị xã, thành phố.
Và các sở ban ngành liên quan tiến hành kiểm tra, gia cố bờ bao hạ lưu các cống dọc theo quốc lộ 1A.
Trên địa bàn tỉnh, bảo đảm ngăn mặn cho diện tích lúa thu đông, đông xuân, vận động nhân dân gia cố.
Bờ bao ao, đầm, ruộng muối, bảo vệ sản xuất.